Ngày 22 tháng 3 tại Sóc Trăng, Ban Quản lý các dự án nông nghiệp thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2018 và triển khai nhiệm vụ năm 2019 thuộc dự án chuyển đổi nông nghiệp bền vững tại Việt Nam.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lê Quốc Doanh khẳng định, năm 2019 là năm tăng tốc để đến năm 2020 dự án kết thúc.
Sẽ hình thành mạng lưới chuỗi giá trị trong sản xuất nông nghiệp theo hướng bền vững tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long và Tây Nguyên.
Để hoàn thành kế hoạch đề ra, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị các cơ quan trực thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tích cực phối hợp với các địa phương có dự án, nhanh chóng tháo gỡ khó khăn về vốn, giải ngân và đầu tư hạ tầng, đáp ứng công nghệ 4.0 cho nông dân.